Thường trực Tỉnh ủy Bình Phước vừa ký công văn chỉ đạo xử lý nghiêm người đứng đầu ở địa phương buông lỏng quản lý về đất đai.
Để xảy ra tình trạng phân lô bán nền phức tạp trên địa bàn.
Công văn cho biết, hiện nay tình trạng phân lô bán nền, tách thửa, tạo đường trên đất nông nghiệp để bán.
Nhằm trục lợi trái phép tại Bình Phước diễn ra khá phức tạp, nhiều nơi đã phá vỡ quy hoạch, để lại hậu quả khó khắc phục.
Một số đối tượng đang quảng cáo bán đất, lôi kéo cả người dân ở thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Thậm chí có đối tượng còn tự vẽ quy hoạch chi tiết 1 trên 500, tự giới thiệu là đất dự án khu dân cư đã được phê duyệt để lôi kéo người dân mua đất.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Phước cũng yêu cầu UBND các huyện, thành phố, thị xã, văn phòng đăng ký đất đai tạm dừng tiếp nhận hồ sơ tách thửa đất nông nghiệp.